Xu hướng khởi nghiệp có lẽ đã trở nên khá quen thuộc và phổ biến hiện nay tại Việt Nam.
Khởi nghiệp đa lĩnh vực, đa sản phẩm và đủ mọi lứa tuổi.
Nhằm giúp hiện thực hóa những ý tưởng đó, Ngày hội khởi nghiệp lớn nhất Việt Nam năm 2017.
Với sự tham gia của hơn 3.000 nhà đầu tư, hiệp hội, tổ chức ươm mầm.
Đã được tổ chức vào sáng ngày 26 tháng 8 tại.
Ngày hội khởi nghiệp là sự kiện thường niên thu hút đông lượng thí sinh tham gia.
Với nhiều ý tưởng khởi nghiệp mới và số lượng tăng theo mỗi năm.
Đặc biệt năm nay thu hút được 120 dự án khởi nghiệp trong cả nước.
Và ba dự án quốc tế là Hàn Quốc và Philippines.
Qua đó cho thấy được ngày hội khởi nghiệp Việt Nam đang dần mở rộng thị trường.
Tham dự cuộc thi với mô hình cà phê trong không gian âm 5 độ C.
Nhóm bạn trẻ cà phê băng gây ấn tượng khi đem đến mô hình hai tảng băng hình thiên nga.
Với ý nghĩa chiến đấu lại không khí nóng của Sài Gòn.
Trưởng nhóm dự án cà phê băng anh Nguyễn Cao Thắng cho biết.
Với mô hình cà phê băng này thì chúng tôi đã tìm ra công thức để làm nên.
Những cái mô hình băng khác với nhà hàng băng hay là khách sạn băng, những quán bar băng.
Thì đó là lý do vì sao chúng tôi tới cuộc thi khởi nghiệp để tìm kiếm nhà đầu tư cho dự án của mình.
Ở Việt Nam, xu hướng khởi nghiệp đang có chiều hướng biến đổi mới mẻ.
Ngoài những dự án trong lĩnh vực công nghệ quen thuộc như xu hướng thương mại điện tử hay IoT.
Năm nay bắt đầu có những xu hướng mới lạ hơn như thực tế ảo, robot tự động hóa và trí tuệ nhân tạo.
Mô hình nông nghiệp.
Ngoài ra, xu hướng về dịch vụ du lịch, ăn uống cũng được các bạn trẻ đem đến trong sự kiện năm nay.
Startup Wheel là một cuộc thi dành cho nhiều dự án trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Không chỉ riêng về lĩnh vực về công nghệ.
Và cũng như là sàn giao dịch Startup Day cũng là một trong những nơi để có thể trưng bày.
Giới thiệu những cái sản phẩm khởi nghiệp xuất sắc trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Chúng ta sẽ thấy những cái món đặc sản của Việt Nam nhưng được kinh doanh theo một cách khác.
Được xây dựng theo một mô hình kinh doanh khác.
Chúng ta sẽ thấy những sản phẩm du lịch của Việt Nam nhưng bây giờ được tận dụng trên nền tảng của công nghệ.
Tôi nghĩ rằng là đây cũng sẽ là một trong những cái điểm rất là sáng tạo của các bạn start up hướng đến cái ngành về dịch vụ.
Và vốn đó là những ngành dịch vụ rất là truyền thống và chúng ta làm cho nó mới mẻ hơn.
Để giúp cho khách hàng càng ngày càng gia tăng thêm nhiều cái giá trị.
Qua sự kiện này, các doanh nghiệp khởi nghiệp có cơ hội được giao lưu học hỏi.
Tiếp cận được với các nhà đầu tư và giúp thực hiện hóa những ý tưởng của mình.